Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chính thức khai trương trang thông tin điện tử.
Nhằm phục vụ công tác quản lý, lãnh đạo chỉ đạo của Đảng đoàn, Ban thường trực Ủy ban.
Góp phần phổ biến tuyên truyền, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong tình hình mới.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Giao diện trang thông tin điện tử Mặt trận Tổ quốc Việt Nam không chỉ được thiết kế hiện đại.
Thân thiện với người sử dụng mà nội dung còn đa dạng phong phú với nhiều mục như giới thiệu về.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cập nhật các hoạt động của lãnh đạo, cán bộ ban thường trực.
Và hệ thống mặt trận các cấp, các cuộc vận động, phong trào thi đua, chương trình phối hợp với các tổ chức thành viên.
Được thiết kế với yêu cầu trở thành trung tâm tích hợp dữ liệu về thông tin, phục vụ vai trò liên kết.
Trao đổi thông tin trực tuyến trên môi trường mạng, hỗ trợ công tác quản lý lãnh đạo, chỉ đạo.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình số hóa các mặt hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đóng góp tích cực cho quá trình cải cách hành chính và cải cách chế độ công chức công vụ.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao quyết định bổ nhiệm trưởng ban biên tập trang thông tin.
Điện tử Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho ông Vũ Văn Tiến, Ủy viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng ban tuyên giáo, tổng biên tập tạp chí Mặt trận.